Trưa nay, lực lượng cứu hộ của Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã cứu thành công 4 thuyền viên và 9 nhà khoa học của Trường Đại học Khoa học Tự nhiên thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội.
Gặp nạn trên biển khi đang ra biển trên tàu cá QT 21126 TS để lấy mẫu nước khu vực quanh đảo Cồn Cỏ phục vụ nghiên cứu khoa học.
Trước đó vào 14 h chiều ngày 11 tháng 12, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị nhận được tin báo tàu cá QT 21126 TS gặp nạn cách bờ biển Quảng Trị 10 hải lý.
Xác định tàu cá bị gãy trục co nhớt, chết máy có nguy cơ chìm nên Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đã nhanh chóng điều tàu CN 09 cùng 13 cán bộ chiến sĩ.
Do Trung tá Trần Tuấn Anh, Phó Tham mưu Bộ đội Biên phòng Quảng Trị trực tiếp chỉ huy ra biển ứng cứu.
Sau 3 giờ tìm kiếm trên biển, đến 17 h 30 cùng ngày, tàu CN 09 đã đến.
Được vị trí tàu cá bị nạn nhưng do thời tiết sương mù trời tối, gió lớn nên đội cứu nạn vẫn chưa thể tiếp cận.
Đến 5 giờ 30 phút ngày 12 tháng 12, lực lượng cứu hộ đã tiếp cận và đưa người từ tàu bị nạn sang tàu CN 09 rồi tiến hành lai dắt tàu cá vào bờ.
Hiện toàn bộ nạn nhân đã được chăm sóc sức khỏe tại đồn biên phòng cửa khẩu cảng Cửa Việt.